Tin quốc tế, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết là Ukraine sẽ trở thành một nước thành viên của khối quân sự này trong dài hạn, song phải đáp ứng được các tiêu chí cơ bản của NATO.
Theo ông Jens Stoltenberg, các đồng minh NATO đã nhất trí rằng Ukraine sẽ trở thành một thành viên của khối quân sự này, nhưng đó là về lâu dài.
Trong thời điểm hiện tại, vấn đề trước mắt là Ukraine vẫn là một nước độc lập trong bối cảnh cuộc xung đột đang diễn ra tại nước này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã thúc giục NATO nhanh chóng trao cho nước này tư cách thành viên sau khi xảy ra cuộc xung đột ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Ukraine cùng tháng đã nộp đơn xin gia nhập Liên minh châu Âu và được cấp quy chế ứng cử viên vào tháng 6 năm 2022.
Trước đó, Phó Thủ tướng Ukraine phụ trách các vấn đề hội nhập châu Âu cho biết nước này sẵn sàng đáp ứng các yêu cầu bổ sung của Ủy ban châu Âu để có thể bắt đầu tiến trình gia nhập Liên minh châu Âu vào cuối năm nay.